Trước đó vào ngày 18 tháng 3, nạn nhân được phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn trước. Đến hơn 16 giờ cùng ngày, người nhà bất ngờ được thông báo nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Khi người nhà vào phòng đã thấy nạn nhân tím tái, nghi ngờ đã tử vong từ trước đó.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an Tân Bình và lực lượng pháp y đã có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra và giải phẫu tử thi.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.